Triển lãm di sản văn hóa Sâm Ngọc Linh Kon Tum, báu vật đại ngàn đã khai mạc tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và cắt băng khai mạc triển lãm.
Đây là lần đầu tiên một triển lãm với 200 tư liệu hiện vật, hình ảnh về cây sâm Ngọc Linh.
Loài dược liệu quý hiếm của tỉnh Kon Tum được ra mắt với người dân ở thủ đô Hà Nội.
Đánh giá cao ý tưởng phối hợp của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum.
Trong việc đưa di sản văn hóa tiêu biểu của Con Tum cùng sản vật tinh hoa sâm Ngọc Linh.
Một quốc bảo của Việt Nam ra trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia ngay trong những ngày đầu năm 2019.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là hoạt động có ý nghĩa bước đi quan trọng và kịp thời.
Nhằm cụ thể hóa chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về định hướng phát triển kinh tế xã hội tỉnh Con Tum.
Nhằm tăng cường hoạt động quảng bá, tuyên truyền, giới thiệu di sản lịch sử văn hóa của tỉnh. Tập trung huy động các nguồn lực, phối hợp các Tập trung huy động các nguồn lực, phối hợp các cơ quan, các bộ ngành trong và ngoài nước để tăng cường hoạt động quảng bá, tuyên truyền, giới thiệu về di sản lịch sử văn hóa và giá trị đặc biệt của văn hóa của tỉnh nhà.
Tum đến với du khách trong và ngoài nước, góp phần xây dựng thương hiệu thu hút khách du lịch, phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Kon Tum và khu vực miền Trung, Tây Nguyên theo chủ trương ưu tiên của Đảng và Nhà nước ta. Thủ tướng nêu rõ, các dân tộc thiểu số.
Con Tum vẫn còn gìn giữ được không gian văn hóa cổng chiêng.
Gìn giữ được cả hệ thống di sản văn hóa vật thể và phi vật thể rất đa dạng và phong phú.
Tiếp tục duy trì truyền nối các thế hệ.
Con Tum không chỉ giàu bản sắc văn hóa mà còn phong phú về tài nguyên thiên nhiên.
Là nơi lưu giữ nhiều hệ động thực vật quý hiếm, đặc biệt là sản vật sâm Ngọc Linh.
Một trong những dược liệu quý đặc hữu của Việt Nam.
Một trong những loài sâm tốt nhất thế giới, ẩn chứa những tiềm năng kinh tế to lớn.
Đồng thời là cơ hội để khẳng định bản sắc và tinh thần dân tộc của chúng ta.
Trong kỷ nguyên hội nhập toàn cầu hóa của các ngành lĩnh vực của nền kinh tế.
Trong đó có ngành dược liệu Việt Nam giàu truyền thống, đậm chất di sản với cả nghìn năm lịch sử của chúng ta.
Tôi tin tưởng rằng với giá trị văn hóa đặc sắc, sự trù phú của vùng đất.
Sự ưu ái của thiên nhiên là một thế mạnh để tương lai gần.
Kon Tum sẽ trở thành một điểm sáng về sản phẩm du lịch sinh thái văn hóa.
Chăm sóc sức khỏe.
Đang ngày càng phổ biến trên thế giới.
Triển lãm này là cơ hội tốt để giới thiệu về lịch sử văn hóa thiên nhiên của Kon Tum.
Thông qua các tài liệu hiện vật giá trị nhưng chưa được khai thác phát huy.
Và chưa được đông đảo công chúng trong và ngoài nước biết đến.
Để sâm Ngọc Linh từ một quốc bảo trở thành quốc kế dân sinh.
Thủ tướng yêu cầu cần xây dựng chiến lược tổng thể, làm tốt ở tất cả các khía cạnh.
Thông tin truyền thông, nghiên cứu phát triển, thu hút khởi nghiệp.
Phát huy vai trò nòng cốt của các doanh nghiệp.
Qua đó, sâm Ngọc Linh có thể đem lại những giá trị độc đáo cho hình ảnh của quốc gia như sâm Hàn Quốc.
Và trở thành một yếu tố hấp dẫn du lịch.
Thủ tướng tin tưởng và kỳ vọng rằng sâm Ngọc Linh sẽ làm nên dấu ấn lịch sử mới.
Cho ngành dược liệu, ngành thực phẩm chức năng, đưa Con Tum, đưa Quảng Nam.
Trở thành một địa chỉ hấp dẫn về địa lý cho thương hiệu sâm Ngọc Linh Việt Nam mang tầm quốc tế.
Tại triển lãm, Thủ tướng đã cùng các đại biểu cắt băng khai mạc triển lãm.
Triển lãm kéo dài đến hết năm 2019.
Trước khi dự triển lãm di sản văn hóa và sâm Ngọc Linh Kon Tum, báu vật đại ngàn.
Thủ tướng đã tham quan Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam, nơi lưu giữ những giá trị văn hóa lịch sử.
Vào cội nguồn thiêng liêng của cả dân tộc.
Đây cũng là nơi bạn bè quốc tế, từ những vị nguyên thủ và chính khách cấp cao.
Cho tới những doanh nhân, nhà đầu tư, du khách quốc tế đến thăm để tìm hiểu về văn hóa.
Lịch sử, con người và đất nước Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ.
Không có nơi nào đắc địa hơn Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, đem lại cho chúng ta nhiều cảm xúc.
Xen lẫn niềm tự hào thiêng liêng về cội nguồn văn hóa lịch sử của dân tộc 4.000 năm văn hiến.
Như tòa nhà bảo tàng quốc gia này.
Tại sao lịch sử chưa phải là môn học hấp dẫn đối với học sinh, sinh viên chúng ta?
Nếu không thay đổi thực tế này thì làm sao chúng ta bồi dưỡng tinh thần, ý thức dân tộc?
Và nếu không thay đổi được thực tế này thì chúng ta khó có thể động viên.
Lôi kéo những tài năng trẻ, những thanh niên ưu tú của Việt Nam.
Trên khắp thế giới về đây cống hiến phụng sự quốc gia.
Chúng ta cần có ý thức tầm quan trọng của việc xây dựng sự kết nối giữa thế hệ hiện nay.
Thế hệ tương lai với cội nguồn, với lịch sử, với văn hiến và niềm tự hào của dân tộc chúng ta.
Điều này cũng có ý nghĩa quan trọng đối với việc phát huy sức mạnh dân tộc.
Trên tất cả các phương diện chính trị, kinh tế, văn hóa và xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh muốn học sinh sinh viên của chúng ta yêu lịch sử.
Thì cần phải có trách nhiệm làm cho môn lịch sử hấp dẫn hơn.
Đó là điều đầu tiên phải làm.
Thủ tướng nêu rõ, đây không phải là trách nhiệm đơn phương của ngành giáo dục.
Mà còn là trách nhiệm của tất cả chúng ta, của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Của Bộ Thông tin và Truyền thông, của thành phố Hà Nội, của ngành điện ảnh.
Và của chính Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Bảo tàng lịch sử quốc gia hiện đang lưu giữ và bảo quản khoảng 200.000 hiện vật.
Tư liệu lịch sử văn hóa Việt Nam.
Trong đó giai đoạn lịch sử Việt Nam từ thời tiền sử đến năm 1945.
Có gần 110.000 tài liệu, hiện vật là di vật, cổ vật và 19 bảo vật quốc gia.
Trong đó có nhiều sưu tập quý hiếm và bậc nhất so với các bảo tàng.
Cùng loại hình ở trong nước và khu vực.
Giai đoạn lịch sử Việt Nam từ giữa thế kỷ 19 đến ngày nay.
Có khoảng hơn 80 tài liệu hiện vật về lịch sử cách mạng Việt Nam.
Về Đảng Cộng sản Việt Nam, về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các đồng chí lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam qua các thời kỳ.